Cùng ngày, Pháp được phía Mỹ thông báo tạm gác thảo luận việc can thiệp quân sự vào Đông Dương để chờ kết quả của hội nghị Geneva sắp khai mạc.
Cũng trong thời điểm này, tại các chiến trường phối hợp tiếp tục có những diễn biến có lợi cho quân ta.
Ở các chiến trường như tỉnh Sơn Tây, nay thuộc Hà Nội, Trung Lào, Campuchia.
Bộ đội và du kích phối hợp cùng lực lượng các nước anh em dũng cảm chiến đấu, tiêu diệt đồn địch.
Đẩy lùi các đợt tiến công của địch, chặn đánh địch rút quân, tiêu hao, tiêu diệt một bộ phận sinh lực địch.
Giam chân nhiều binh đoàn cơ động tinh nhuệ của địch.
Sau bao năm chờ đợi, người dân sống tại các bản Hô Cùng và Hủy Anh của xã Trà Tở, huyện Nậm Pồ đã được sử dụng nguồn điện lưới quốc gia.
Có điện, người dân được tiếp cận với văn hóa, thông tin, học hỏi kinh nghiệm sản xuất qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Nắm bắt và thực hiện các chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Có ánh điện sáng để phục vụ sản xuất và sinh hoạt của bà con. Thì bọn trẻ thì không phải học dưới ánh đèn dầu tù mù nữa. Nhiều gia đình trong bản ấy thì cũng đã sắm được tivi, quạt điện và nồi cân điện. Còn có nhiều nhà thì còn mua sắm được cả tủ lạnh từ mấy tháng nay rồi. Còn tại bản Huồi Sông là bản xa xôi và khó khăn nhất của xã Háng Lìa, huyện Điện Biên Đông.
Từ ngày thành lập bản đến nay, người dân chưa từng được nhìn thấy ánh sáng điện lưới quốc gia.
Bản có 73 hộ thì có gần 60 hộ nghèo.
Đáp ứng niềm mong mỏi của người dân, tháng 4 năm 2023, Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên Đông đã đầu tư dự án hệ thống điện sinh hoạt cho bản với kinh phí đầu tư trên 8 tỷ đồng.
Bà con nhân dân trong bản thì rất là vui mừng đón chào cái nguồn điện từ ngoài vào trong bản để thắp sáng và rồi là làm các dụng cụ máy móc các thứ, tủ lạnh, tivi để cho bà con được hỗ trợ cho bà con để tăng gia sản xuất, rồi là hỗ trợ cho gia đình thắp sáng, có ánh sáng.
Đến nay, hàng chục nghìn hộ dân tại các bản vùng.
Sâu vùng xa của tỉnh Điện Biên đã được sử dụng điện lưới quốc gia theo chương trình Bừng sáng Điện Biên.
Từ năm 2015 đến nay, Sở Công Thương đã thực hiện đầu tư hoàn thành và cấp điện cho trên 6.600 hộ tại địa bàn 108 thôn bản thuộc 37 xã của 9 huyện và thành phố.
Bên cạnh đó, các địa phương, các ngành cũng đã quan tâm đầu tư cấp điện cho người dân ở khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh cho khoảng 4.580 hộ.
Đưa điện về 118 thôn bản.
Điện Biên hiện vẫn là tỉnh có tỷ lệ hộ dân chưa được sử dụng điện cao nhất cả nước.
Theo thống kê, đến năm 2023, Điện Biên vẫn còn hơn 200 thôn bản trắng điện lưới, hơn 10.000 hộ dân chưa được sử dụng điện. Tôi cũng có cái đề xuất kiến nghị rất mong muốn.
Được sự quan tâm vào cuộc của các cấp chính quyền của tỉnh Điện Biên cũng như các ban ngành và các tổ chức xã hội quan tâm để tạo điều kiện cùng với ngành điện trong cái việc mà đưa điện đến các điểm bản, phục vụ cho cái việc an sinh xã hội cũng như là nâng cao đời sống tinh thần và phát triển kinh tế của địa phương.
Để chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã phát động chương trình Bừng sáng Điện Biên.
Trong đó, phấn đấu đến năm 2025, toàn tỉnh sẽ có trên 10.000 hộ dân thuộc 238 thôn bản, 80 xã thuộc các huyện sẽ được sử dụng điện lưới quốc gia.
Đưa tỷ lệ hộ dân toàn tỉnh được sử dụng điện lưới quốc gia lên 98% nhằm thực hiện hóa giấc mơ đưa văn minh về những bản vùng khó.